Theo thông tin từ Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, tính đến 17 giờ chiều qua, tổng hợp báo cáo của các phòng giáo dục và đào tạo của 17 huyện, thị xã cho thấy các trường học đã hoàn thành công tác chuẩn bị, sẵn sàng đón học sinh lớp 9 trở lại trường học trực tiếp kể từ sáng ngày hôm nay, sau thời gian tạm dừng đến trường để phòng chống dịch COVID-19.
Đối chiếu các quy định và tiêu chí của thành phố, hướng dẫn liên ngành giáo dục và đào tạo, y tế qua rà soát, kiểm tra, các trường đều đảm bảo các tiêu chí trường học an toàn.
Các trường cũng đã xây dựng phương án dạy học phù hợp với thực tế của từng đơn vị, trong đó đặc biệt quan tâm đến việc xử lý tình huống khi phát hiện trường hợp học sinh, giáo viên có yếu tố dịch tễ khi đang dạy học tại trường.
Các trường chủ động có phương án sẵn sàng ứng phó, chuyển trạng thái dạy học nếu bất ngờ xuất hiện ca bệnh trong cộng đồng.
Có liên quan đến cán bộ, giáo viên, nhân viên và học sinh với tinh thần cố gắng ở mức cao nhất để việc dạy học không bị gián đoạn.
Trước đó vào ngày 8 tháng 11, huyện Ba Vì là đơn vị đầu tiên được lựa chọn triển khai cho học sinh khối lớp 9 các trường trung học cơ sở trên địa.